các bạn đã quan tâm theo dõi kính chào tạm biệt
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé